chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Các bị can trong vụ án là những người giữ vị trí lãnh đạo đầu ngành, cán bộ chủ chốt của Bộ Công Thương và UBND tp Hcm.
Tuy nhiên, vì những động cơ khác nhau, các bị can đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng diễn ra trong thời gian dài.
Ông Vũ Huy Hoàng cùng đồng phạm đã cố ý vi phạm các quy định về quản lý tài sản nhà nước, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Từ đó dịch chuyển quyền quản lý sử dụng khu đất 246 Hai Bà Trưng là tài sản nhà nước sang tư nhân.
Gây thiệt hại thất thoát số tiền đặc biệt lớn hơn 2.700 tỷ đồng.
Các bị can sử dụng thủ đoạn dùng quyền sử dụng đất hoặc các quyền về tài sản khác của nhà nước để góp vốn, liên doanh.
Sau đó thoái vốn không minh bạch, vi phạm nhiều quy định pháp luật, gây thất thoát tài sản đặc biệt lớn.
Các bị can Hồ Thị Kim Thoa, Phan Trí Dũng đã thực hiện hành vi đồng phạm giúp sức cho ông Vũ Huy Hoàng.
Hai người này trực tiếp ký các văn bản hoặc tham mưu đề xuất ông Hoàng ký văn bản chấp thuận chủ trương cho Sabeco.
Thực hiện các dự án bất động sản không phải là ngành nghề kinh doanh chính.
Sau đó, bà Thoa và ông Dũng đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công Thương chỉ đạo Sabeco.
Thoái toàn bộ phần góp vốn tại Sabeco Pearls và phê duyệt giá cổ phần làm giá khởi điểm.
Để đấu giá thấp hơn giá trị thực tế, trái pháp luật.
Do bị can Hồ Thị Kim Thoa đã bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra các quyết định tạm đình chỉ điều tra.
Và ra quyết định truy nã, khi nào bắt giữ sẽ xử lý sau.
Liên quan đến đối tượng dùng súng đe dọa lái xe tải ở Bắc Ninh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sướng, sinh năm 1968.
Trú tại khu Lãm Trại, phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Về hành vi đe dọa giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày năm tháng 9.
Trên mạng xã hội Facebook chia sẻ hình ảnh và clip một người đàn ông mặc áo trắng.
Đang cầm khẩu súng.
chĩa vào một thanh niên tại đoạn cầu Ngà, thành phố Bắc Ninh.
Hình ảnh này nhanh chóng được cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi.
Và gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Trước sự việc trên, Công an tỉnh Bắc Ninh đã xác minh làm rõ.
Người đàn ông cầm súng đe dọa trong clip là Nguyễn Văn Sướng, 52 tuổi.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hàm Long.
Có địa chỉ tại số 15 đường Hai Bà Trưng, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh.
Tại nhà riêng của Nguyễn Văn Sướng, lực lượng công an xác định.
Xe ô tô màu đen hiệu Fortuner mang biển kiểm soát 99A.
Là chiếc xe Sướng đã sử dụng như trong clip được cư dân mạng chia sẻ.
Đồng thời thu giữ một khẩu súng, hai viên đạn cao su và một viên đạn hơi cay.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Sướng khai nhận đã sử dụng khẩu súng trên.
Do mâu thuẫn với lái xe tải trong quá trình tham gia giao thông.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Iuk Bia, 26 tuổi.
Trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park về tội cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 3 giờ ngày 17 tháng 8.
Sau khi ăn nhậu xong, Y Úc cầm theo một con dao dựa dài 56 cm.
Lẻn vào nhà bà Trần Thị Số ở tại thôn 6 xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên khi vào đây thì bị bà Số phát hiện.
Nên Y Úc đã dùng dao khống chế, đe dọa.
Bắt bà Số chỉ chỗ cất giữ tiền để cướp.
Trong lúc Y Úc đang lục lấy tiền và không để ý.
Thì bà Số đã trốn được ra ngoài.
Rồi điện thoại báo cho công an.
Ngay lập tức công an xã Tân Tiến đã có mặt khống chế.
Bắt giữ đối tượng cùng với tăng vật.
Được biết, Yuk Bia từng có một tiền án 7 năm tù giam.
Cũng về tội cướp tài sản.
Mới chấp hành án phạt xong.
Trở về lại địa phương thì tiếp tục gây án.
Thời gian vừa qua trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã xử lý rất nhiều trường hợp các thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Những trường hợp này đều.
Đã bị xử lý nghiêm minh.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn ra.
Điều đó đòi hỏi cần phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Cũng như là chế tài xử phạt cần mạnh tay hơn nữa.
Đây là số thanh niên vừa bị công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Triệu tập về hành vi tụ tập lạng lách đua xe trái phép.
Số thanh niên này cùng trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Do đua đòi nên các quái xế hẹn nhau ở nóc hầm Kim Liên, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Sau đó cả nhóm phóng xe máy với tốc độ cao.
Rồi nẹt bô, bấm còi ầm ĩ quanh các tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm.
Các quái xế còn tháo biển số xe máy để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Những thanh thiếu niên này đều sinh từ năm 1999 đến năm 2005.
Không công ăn việc làm, sinh hư muốn thử cảm giác mạnh nên tổ chức đi bay đêm.
Rồi điều khiển xe máy gây rối trật tự công cộng.
Đề nghị là các gia đình có con em là tăng cường cái biện pháp quản lý giáo dục.
Nhắc nhở con em mình là không được có những cái việc làm mà vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là đi chơi đêm hôm.
Nó cũng tiềm ẩn nhiều cái rủi ro.
Và đồng thời là đi chơi đêm hôm cũng dễ phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng qua cái việc kiểm tra bắt giữ xử lý.
Nhiều trường hợp cũng là đang là trong lứa tuổi học sinh.
Cần phải có sự phối hợp quản lý của giáo dục của nhà trường.
Song song việc đó thì cũng rất là mong các cơ quan thông tin đại chúng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phổ biến giáo dục pháp luật.
Cũng như là tuyên truyền về công tác đấu tranh xử lý.
Đặc biệt là nêu về cái tác hại hậu quả.
Thì thực tế là có nhiều cái trường hợp.
Khi tham gia các hành vi về chạy xe tốc độ cao.
Thì đã gây ra những tự gây tai nạn.
Hoặc là gây tai nạn cho người khác, gây hậu quả rất là thương tâm.
Bên cạnh đó thì các lực lượng chức năng của công an quận Hoàn Kiếm.
Nói riêng và của công an thành phố nói chung.
Có những giải pháp để cho tăng cường các biện pháp công tác nắm tình hình.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, giải tán được sớm.
Hai là tăng cường công tác đấu tranh, điều tra, truy xét, bắt giữ.
Để xử lý theo.
Vụ việc hiện được các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Sáng nay 15 tháng 9, bản tin của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Không ghi nhận ca dương tính mới, 13 ngày không lây nhiễm cộng đồng.
Tình hình điều trị đến thời điểm này.
Nước ta đã chữa khỏi cho 926 bệnh nhân COVID-19.
Trên tổng số 1.063 ca mắc.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị.

Trường hợp có tiên lượng nặng, rất nặng và nguy kịch.
Phải thở oxy hỗ trợ.
Trong đó một trường hợp nặng thở máy xâm nhập.
Đó là thông tin cập nhật về diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Còn với bệnh bạch hầu thì vừa có thêm một bệnh nhi tử vong.
Do mắc bạch hầu ác tính.
Bệnh nhi là nam, 12 tuổi, ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Được chuyển lên cấp cứu tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Từ chiều ngày 13 tháng 9.
Trong tình trạng rối loạn tim, suy tim, men tim cao.
Bệnh nhi này chưa được tiêm phòng vaccine bạch hầu.
Như vậy là từ tháng 6 đến nay.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm đã ghi nhận 3 ca bạch hầu tử vong.
Tất cả đều chưa được tiêm vaccine phòng bạch hầu.
Trước tình hình nhiều ca bệnh mắc bạch hầu thể ác, nhiều biến chứng nguy hiểm.
Các chuyên gia khuyến cáo phụ huynh.
Cần đưa con đi tiêm vaccine phòng bệnh bạch hầu đầy đủ và đúng lịch.
Khi phát bệnh thì cần khẩn trương cấp cứu. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thái Hà, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 28/5A, khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang là đối tượng Đặng Văn Tính, còn có tên gọi khác là Võ Văn Tính, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại ấp Hiệp Ngãi, xã Hiệp Đức, huyện
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.